Chiều qua, ngày 1 tháng 4, lãnh đạo Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa đã yêu cầu các đơn vị liên quan kiểm tra.
Xác minh thông tin du khách phản ánh việc bị tài xế xe taxi chở vào quán hải sản quen để chặt chém hành khách.
Theo đó, trên mạng xã hội, anh Phan Cường đã đăng tải lên thông tin bày tỏ sự không hài lòng khi tới Nha Trang du lịch.
Cụ thể, nam du khách này phản ánh việc đặt taxi tới số 15 Trần Phú để thưởng thức hải sản tại quán Thanh Sương.
Tuy nhiên, ba tài xế của hãng taxi quốc tế đã đưa đoàn của anh tới quán hải sản có địa chỉ tại 102 Trần Phú.
Khi anh Cường phát hiện sự việc nhầm quán thì một nhóm khách cùng đoàn với anh Cường đến sớm hơn đã vào gọi món.
Trước đó, người trong đoàn của anh Cường đã hỏi quán có phải ở địa chỉ 15 Trần Phú không, thì nhân viên tại đây xác nhận đúng địa chỉ.
Trong khi thực tế, taxi đã đưa đoàn khách đến một quán ở địa chỉ khác là 102 Trần Phú.
Tuy phát hiện nhầm quán, song do một số người cùng đoàn.
Đã vào trước, anh Cường quyết định ăn cùng cả đoàn tại đây.
Ngay sau đó, nam du khách bất ngờ khi phát hiện quán trên đã cân gian hải sản.
Cụ thể, đoàn của anh chọn 3,4 kg cá, có cân ngay tại bể trong nhà hàng. Xong khi các món đưa lên chỉ còn được một nửa.
Tất cả sự việc trên xảy ra vào tối ngày 29 tháng 3.
Chia sẻ với mọi người, anh Cường đại diện đoàn khách cho biết đoàn gồm 25 người, cả trẻ em từ Hà Nội vào du lịch Nha Trang trong 4 ngày 3 đêm, từ 29 tháng 3 đến ngày 2 tháng 4.
Anh Cường cho hay, tổng hóa đơn của đoàn là 9,5 triệu.
Tuy nhiên trên thực tế, lượng thức ăn không nhiều, nhiều thành viên ăn chưa đủ no.
Anh nói thêm rằng mình từng tới quán ăn Thanh Sương trước đây, thế nên nhận ra không phải địa chỉ này.
Tuy nhiên, nhân viên nhiều lần khẳng định địa chỉ này là số 15 Trần Phú cũ.
Khi đoàn của anh Cường muốn chụp biển hiệu có ghi số 15 thì nhân viên từ chối.
Theo anh Cường, việc các tài xế cố tình đưa du khách đến các quán hải sản thiếu uy tín để nhận hoa hồng rất phản cảm.
Làm ảnh hưởng đến hình ảnh môi trường du lịch của thành phố.
Ngay sau khi nắm bắt được thông tin, lãnh đạo Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các đơn vị liên quan kiểm tra.
Xác minh sự việc du khách phản ánh, đồng thời sở cũng đề nghị Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Liên hệ ngay du khách để có thông tin phản ánh và phối hợp cơ quan chức năng kiểm tra, xử lý nếu có vi phạm.
Liên quan đến sự việc này, phía hãng taxi quốc tế cho biết đã tiếp nhận thông tin và đang liên hệ du khách.
Để nắm chi tiết về thời điểm đón khách, số điện thoại tài xế.
Đại diện truyền thông hãng taxi này khẳng định, phía doanh nghiệp không chấp nhận việc tài xế có hành vi không trung thực.
Trong việc đưa đón khách. Khi phát hiện các trường hợp tài xế taxi vi phạm, hãng xe sẽ sa thải.
Được biết, đây không phải lần đầu thành phố Nha Trang ghi nhận tình trạng khách hàng đề nghị trở đến một nơi.
Taxi lại đưa đến một nẻo.
Năm 2022, một đoàn khách ở Bắc Ninh vào Nha Trang du lịch, gọi taxi yêu cầu đưa đến quán TS2, đường Trần Phú.
Thế nhưng các tài xế lại đưa đến một quán hải sản lạ.
Tại quán ăn lạ, ghi nhận vụ việc gây tranh cãi khi 14 người ăn hết hơn 42 triệu đồng tiền hải sản.
Sau khi khách đăng thông tin này lên mạng xã hội, quán đã chủ động trả lại 12 triệu đồng.
Tạm giữ hình sự cha dượng xâm hại con riêng của vợ.
Hôm qua ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Quảng Ninh thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thị xã Quảng Yên.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Văn Nhượng, sinh năm 1984.
Trú tại khu Chùa Bằng, phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên.
Để điều tra làm rõ hành vi hiếp dâm người dưới 18 tuổi, quy định tại Điều 142 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, ngày 27 tháng 3, Công an thị xã Quảng Yên tiếp nhận trình báo của cháu LSM.
Sinh năm 2010, tố giác Phạm Văn Nhượng là cha dượng của cháu LSM thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Ngay sau khi tiếp nhận tố giác, Công an thị xã Quảng Yên đã khẩn trương tiến hành các hoạt động xác minh.
Điều tra và tiến hành triệu tập Phạm Văn Nhượng.
Cơ quan điều tra, Phạm Văn Nhượng vòng vo, không thừa nhận hành vi của mình.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ và chứng cứ mà cơ quan điều tra thu thập được.
Phạm Văn Nhượng đã phải thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, khoảng 7 giờ 50 phút ngày 26 tháng 3, thấy con riêng của vợ đang nằm một mình trong phòng.
Thế nên Nhượng đã nảy sinh ý định xâm hại.
Nhượng đã khống chế cháu LSM và thực hiện hành vi phạm tội của mình, bất chấp sự phản kháng của nạn nhân.
Đến nay, vụ việc đang được Công an thị xã Quảng Yên tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định pháp luật.
Bộ Công an đề xuất cấp tài khoản định danh điện tử cho cả trẻ em dưới 6 tuổi.
Bộ Tư pháp đang thẩm định dự thảo nghị định quy định về định danh và xác thực điện tử.
Dự thảo nghị định này quy định chi tiết một số điều của luật căn cước và trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Có liên quan về định danh, xác thực điện tử, căn cước điện tử.
Theo quy định tại luật căn cước, căn cước điện tử là căn cước của công dân Việt Nam.
Được thể hiện thông qua tài khoản định danh điện tử do hệ thống định danh và xác thực điện tử tạo lập.
Mỗi công dân Việt Nam được cấp một căn cước điện tử.
Căn cước điện tử có danh tính điện tử, số định danh, họ, chữ đệm và tên khai sinh.
Ngày tháng năm sinh, giới tính, ảnh khuôn mặt, vân tay.
Một số thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu căn cước.
Ngoài ra, một số thông tin về thẻ bảo hiểm y tế, sổ bảo hiểm xã hội, giấy phép lái xe.
Giấy khai sinh, giấy chứng nhận kết hôn hoặc giấy tờ khác do Thủ tướng quyết định.
Cũng sẽ được cấp tích hợp vào thẻ căn cước, trừ thông tin trên giấy tờ do Bộ Quốc phòng cấp.
Căn cước điện tử của công dân được các cơ quan quản lý căn cước của Bộ Công an tạo lập.
Ngay sau khi công dân hoàn thành thủ tục cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Dự thảo nêu rõ và cho hay, việc sử dụng căn cước điện tử thông qua việc truy cập vào tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của công dân.
Có giá trị tương đương như việc sử dụng thẻ căn cước trong thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác.
Căn cước điện tử được lưu trữ vĩnh viễn trong hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Thông tin lịch sử về việc sử dụng căn cước điện tử được lưu trữ trong hệ thống định danh và xác thực điện tử với thời hạn 5 năm kể từ thời điểm sử dụng.
Luật căn cước có hiệu lực từ 1 đến 7 cũng quy định rõ 5 trường hợp khóa căn cước điện tử.
Cụ thể, 1. Khi người được cấp căn cước điện tử yêu cầu khóa.
Khi người được cấp căn cước điện tử vi phạm thỏa thuận sử dụng ứng dụng định danh quốc gia.
Khi người được cấp căn cước điện tử bị thu hồi, bị giữ thẻ căn cước.
Khi người được cấp căn cước điện tử chết.
Khi có yêu cầu của cơ quan tiến hành tố tụng hoặc cơ quan khác có thẩm quyền.
Ngoại trừ trường hợp người được cấp căn cước điện tử qua đời.
Thì việc mở khóa sẽ được thực hiện trong bốn trường hợp còn lại.
Theo đó, dự thảo nghị định đề xuất hệ thống định danh và xác thực điện tử tự động rà soát.
Kiểm tra và mở khóa căn cước điện tử khi không còn căn cứ khóa căn cước điện tử.
Cơ quan tiến hành tố tụng, cơ quan khác có thẩm quyền gửi văn bản đề nghị mở khóa căn cước điện tử.
Tới đến công an xã, phường, thị trấn hoặc cơ quan quản lý căn cước công an cấp tỉnh.
Công an cấp huyện nơi gần nhất để tiếp nhận xử lý.
Trong thời hạn một ngày kể từ khi ngày nhận được đề nghị mở khóa căn cước điện tử.
Thì nơi tiếp nhận sẽ đề nghị phải xem xét.
Chuyển đề nghị mở khóa căn cước điện tử đến Thủ trưởng Cơ quan Quản lý Căn cước Bộ Công an để xem xét, phê duyệt.
Trong thời hạn 2 ngày làm việc kể từ ngày nhận được đề xuất chuyển đến.
Thủ trưởng cơ quan quản lý căn cước Bộ Công an xem xét, phê duyệt và thông báo tới cơ quan.
Đề nghị mở khóa căn cước điện tử và công dân.
Dự thảo nêu rõ, trường hợp từ chối mở khóa căn cước điện tử thì có văn bản trả lời và nêu rõ lý do.
Một điểm đáng lưu ý nữa tại dự thảo lần này là đã bổ sung quy định cấp tài khoản định danh điện tử.
Mức độ 1 và 2 đối với người dưới 6 tuổi, từ đủ 6 tuổi đến dưới 14 tuổi và trên 14 tuổi.
Theo đó, công dân từ đủ 6 tuổi trở lên đã được cấp thẻ căn cước được cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 1, mức độ 2.
Công dân dưới 6 tuổi đã được cấp thẻ căn cước được cấp tài khoản định danh điện tử mức độ một.
Ngoài ra, người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam dưới 6 tuổi cũng được cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 1.
Từ đủ 6 tuổi trở lên được cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 1, mức độ 2.
Cơ quan tổ chức được thành lập hoặc đăng ký hoạt động tại Việt Nam, được cấp tài khoản định danh điện tử của cơ quan.
Tổ chức không phân biệt theo mức độ.
Hiện nay, theo quy định tại Nghị định 59/2022, công dân Việt Nam từ đủ 14 tuổi trở lên mới được cấp tài khoản định danh điện tử.
Trường hợp trẻ dưới 14 tuổi thì được đăng ký theo tài khoản định danh điện tử của cha mẹ hoặc người giám hộ.
Theo dự thảo nghị định, định danh điện tử.gov.vn, vneid.gov.vn là trang thông tin định danh điện tử do Bộ Công an tạo lập.
Phát triển từ hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Địa chỉ này sẽ phục vụ hoạt động định danh điện tử và xác thực điện tử trong giải quyết thủ tục.
Hành chính, dịch vụ hành chính công và các giao dịch khác trên môi trường điện tử.
Phát triển các tính năng, tiện ích, ứng dụng để phục vụ cơ quan, tổ chức cá nhân.